Cảnh sát Brazil thông báo đã bắt giữ một người đàn ông tình nghi gài chất nổ trong một xe chở nhiên liệu.
Gần sân bay Brasilia với ý đồ gây náo loạn trước buổi tuyên thệ nhậm chức của Tổng thống đắc cử.
Đối tượng George Washington de Oliveira Sosa đã bị bắt giữ vào ngày 24 tháng 12.
Về các cáo buộc khủng bố. Vụ bắt giữ diễn ra sau khi tài xế xe nhiên liệu phát hiện thiết bị nổ.
Vào sáng ngày 24 tháng 12. Đại diện cảnh sát Brasilia cho biết thiết bị này được kích hoạt nhưng không phát nổ.
Đối tượng Oliveira Sosa đã thú nhận với các nhà chức trách rằng việc đặt bom là một phần trong kế hoạch.
Nhằm gây náo loạn tại thủ đô Brasilia trong thời gian ông Lula da Silva chuẩn bị nhậm chức.
Đối tượng cũng cho biết đã cùng một số người ủng hộ phe cực hữu tại Brazil âm mưu đặt ít nhất là hai thiết bị nổ.
Ở các vị trí quan trọng để cản trở buổi lễ tuyên thệ nhậm chức của ông Lula da Silva.
Ông Lula, 77 tuổi, từng giữ chức tổng thống Brazil.
Từ năm 2003 đến năm 2010 sẽ chính thức bắt đầu nhiệm kỳ thứ ba sau buổi lễ nhậm chức vào ngày 1 tháng 1 năm 2023.